Thưa quý vị và các bạn, dù xuất hiện những tín hiệu tích cực khi số ca nhiễm trong nước liên tục giảm.
Tuy nhiên, nguy cơ dịch bệnh bùng phát vẫn hiện hữu, buộc các địa phương, các đơn vị không được chủ quan lơ là.
Thời gian qua không chỉ có lực lượng công an tại các điểm nóng nơi dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Mà cả lực lượng công an và cấp ủy chính quyền địa phương tại các địa bàn vùng xanh cũng đang hàng ngày.
Hàng giờ chủ động khắc phục mọi khó khăn, kiên cường bám tại các chốt kiểm dịch để nỗ lực giữ vững sự an toàn.
Quyết tâm bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Rau dại, mì tôm. Đây là bữa ăn quen thuộc của các thành viên chốt kiểm dịch tự quản.
Thôn Bùn Dạo, xã Lang Thíp, huyện Văn Yên.
Trong những ngày bám chốt thực hiện.
Nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19. Điện không có này, nước không có, mang nhà đi, sóng không có. Hôm nào anh em cũng phải gần.
Là ăn mì tôm với lại mình tự túc hết ạ. Là địa bàn giáp ranh với 4 xã thuộc tỉnh Lào Cai với nhiều đường mòn lối mở.
Chính vì vậy, trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền địa phương đã thành lập 4 chốt kiểm dịch tự quản.
Do lực lượng công an xã làm nòng cốt và huy động tinh thần tự nguyện tham gia của người dân.
Trong các thôn.
Thôn bản, bảo đảm kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Không để bất cứ người dân nào chưa được khai báo y tế lọt vào địa bàn.
Việc thành lập chốt ở tự quản của các thôn.
Lực lượng công an xã và ủy ban xã tiến hành vận động để thành lập chốt.
Tiến hành có ra quyết định thành lập chốt để đảm bảo việc ngăn chặn các đối tượng từ địa phương khác.
Đặc biệt là vùng giáp ranh.
Mặc dù cuộc sống rất khó khăn.
Nhưng mà giữa lực lượng công an xã và anh em ở trong thôn.
Đại diện chính quyền cơ sở thì đã thực hiện tốt.
Việc trực chốt 24/24 để đảm bảo góp phần việc phòng chống dịch.
Theo thống kê, trên địa bàn huyện Văn Yên hiện có 37 chốt kiểm dịch tự quản.
Tại các địa bàn giáp danh và dọc tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đây được xem là những khu vực tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Nếu không được giám sát chặt chẽ.
Từ khi được thành lập đến nay.
Các chốt kiểm dịch y tế tự quản trên địa bàn huyện Văn Yên.
Đã tổ chức khai báo y tế cho hàng nghìn lượt người dân.
Qua đó cũng đã kịp thời phát hiện và đưa đi cách ly tập trung hàng chục trường hợp.
Trở về từ vùng dịch, đồng thời hướng dẫn cho hàng trăm trường hợp.
Thực hiện các biện pháp cách ly y tế tại nhà theo quy định. Trong thời gian vừa qua, mặc dù khó khăn vì các chốt này thì là không gần dân cư, cái thứ hai nữa là cái đường xá đi lại là khá là khó khăn, thì chúng tôi bằng cái nguồn kinh phí.
Của bà con nhân dân cái gọi là cái tự xã hội hóa ở thôn bản ấy thì chúng tôi hỗ trợ cho anh em cơ bản nó chỉ đủ cái điều kiện để anh em sinh hoạt qua ngày thôi, mì tôm hoặc là cái đồ ăn thức uống qua ngày, chứ còn chế độ chính sách thì cũng chưa có. Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Cùng với những nỗ lực cố gắng của các chốt kiểm dịch tự quản.
Cho đến thời điểm hiện tại, tỉnh Yên Bái chưa có ca F0 khởi phát.
Hoặc lây nhiễm trong cộng đồng.
Cũng không phát hiện thêm các trường hợp F1, F2 liên quan đến các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Đây là thành quả quan trọng góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên cho.